Tại cánh đồng Gò Căng có diện tích hàng trăm hectare ở xã Xuân Phước, huyện miền núi Đồng Xuân.
Trên các con đường bê tông nông thôn mới, những người nông dân đầu tiên đã hồ hởi ra đồng kiểm tra ruộng lúa.
Sau mâm cúng hạ niêu truyền thống vào sáng mùng 3 Tết.
Buổi sáng mình lo công việc nhà, mình bị mình cúng nhà nêu đồ mùng 3 Tết, rồi đi thăm ruộng.
Ruộng theo giờ đi chơi rồi. Cái thứ nhất là mình ra mình thăm được đám ruộng.
Cái thứ hai là mình coi thử ruộng có bệnh hoạn luôn không, biết ngõ mình điều trị.
Nhờ thăm đồng sớm nên nhiều chân ruộng ở xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân.
Nông dân phát hiện lúa có hiện tượng mắc bệnh đạo ôn. Sau ngày mùng 3 Tết.
Bà con sẽ đồng loạt ra đồng phun thuốc, không để dịch bệnh lây lan ra diện rộng.
Nguyên nhân là do lúa vừa bón phân gặp thời tiết lạnh kèm theo sương mù.
Xảy ra là bệnh đạo ôn này nó diễn biến nó thì đạo ôn.
Đấy. Mình phải phun, nhưng không phun là nó làm nhiều đấy, nó không hết đấy.
Mất thu đấy nữa, tức là ảnh hưởng này sông này là coi như nó lép hạt nhiều.
Cũng trong sáng mùng 3 Tết, nông dân ở các địa phương trong tỉnh Phú Yên.
Tranh thủ trời nắng ấm, cắt những ngọn cỏ non đầu xuân về vỗ béo cho gia súc sau nhiều ngày ăn tạm.
Sáng cũng tranh thủ mình cúng hạ niêu rồi cũng đi tranh thủ cắt cỏ cho bò nó ăn, nó đói.
Thì còn mình đi thăm bà con cô bác nữa.
Bây giờ đây cái vùng 3 rồi.
Nói chung thì cái nhà nông mình là cũng nhờ mấy con bò.
Có cái nguồn thu nhập ít nữa chứ còn nói chung là nhà nông đây làm cũng không có bao nhiêu hết.
Sắn mía đồ nó cũng hạ giá.

Có thu nhập cho gia đình.
Tỉnh Phú Yên có hơn 26.000 hecta lúa đông xuân và huyện miền núi Đồng Xuân là địa phương có 80% người dân làm kinh tế nông nghiệp với hơn 3.600 hecta lúa.
Cuối năm 2016, tuy thời tiết bất lợi do mưa lũ kéo dài, lúa đông xuân gieo xạ muộn, nhưng bù lại, ruộng đồng được bồi đắp một lượng lớn phù sa, cuốn trôi chuột bọ, sâu và côn trùng hại lúa.
Theo nông dân, nếu phòng trừ dịch bệnh tốt, vụ này năng suất lúa sẽ cao hơn năm ngoái, hứa hẹn một mùa vàng bội thu trong năm 2015.